Thông tin từ Bộ Y tế cho biết, dịch sốt xuất huyết đang trong những tháng cao điểm.
Ghi nhận mỗi tuần đều có hàng trăm ca mắc mới. Điều đáng nói là trong số những bệnh nhân sốt.
Xuất huyết được ghi nhận tại Trung tâm Bệnh nhiệt đới Bệnh viện Bạch Mai trong thời gian.
Cao điểm của dịch có tới 1/4 là phụ nữ mang thai.
Triệu chứng ban đầu của sốt xuất huyết rất giống với sốt virus hay cảm nên khó có thể xác định là.
Sốt xuất huyết ngay từ lúc ban đầu, nhiều phụ nữ mang thai nhập viện với các triệu chứng sốt cao.
Đau nhức người. Vì chuẩn bị vào tháng cuối của thai kỳ nên bệnh nhân này rất lo lắng sợ rằng sốt.
Xuất huyết có thể ảnh hưởng đến sự phát triển của em bé. Vì em bé cũng đang chuẩn bị.
Sang giai đoạn cuối rồi ấy. Em cũng sợ ảnh hưởng đến tim hay là cái gì đấy. Tại vì trước đấy thì em cũng không có, cơ thể em cũng không được khỏe. Thì từ lúc có em bé thì cũng bị dọa mất một hai lần rồi. Thì cũng lần này thì cũng hơi sợ. Sốt xuất huyết khi mang thai có thể ảnh hưởng đến cả mẹ và thai nhi. Vì vậy,
Nếu nghi ngờ sốt xuất huyết nên đến bệnh viện ngay, không nên chủ quan điều trị ở nhà.
Sản phụ có thai cần phải theo dõi đặc biệt, cho nên là phải nhập viện vì những cái lý do ví dụ như.
Là sốt cao thì có thể dẫn đến cái hiện tượng là ảnh hưởng đến thai như là trong những cái tháng đầu.
Có thể gây sảy thai và những cái tháng sau thì có thể ảnh hưởng đến quá trình chuyển dạ. Có thể một.
Số chuyển dạ sớm.
Thì có thể đẻ non hoặc trong quá trình đẻ thì nó sẽ xuất hiện cái quá trình gọi là rối.
Loạn đông máu và có thể nguy hiểm tính mạng cho cả mẹ và cả con.
Trong quá trình nằm viện thì bệnh nhân được bù đủ nước và điện giải qua bằng đường uống.
Đường truyền cộng với việc là mình sẽ theo dõi sát cái tình trạng các cái chỉ số trong máu.
Cũng như là các cái tình trạng của thai, nếu như là bệnh nhân có bất kỳ một tình trạng gì.
Như là thiếu dịch, cô máu hay là thai có vấn đề thì các bác sĩ ở đây sẽ xử trí kịp thời.
Bằng việc là.
Bù dịch hạ sốt cộng với cả cho bệnh nhân phối hợp với cả chuyên khoa sản để thăm khám.
Kiểm tra cho thai cho kịp thời.
Hiện tại sốt xuất huyết vẫn ở cao điểm đỉnh dịch do thời tiết mưa nắng thất thường.
Tạo điều kiện cho muỗi sinh sôi phát triển. Do những biến chứng nguy hiểm có thể xảy ra.
Các chuyên gia khuyến cáo phụ nữ mang thai cần đặc biệt chủ động phòng muỗi đốt.
Mắc màn khi ngủ, diệt bọ gậy và giữ sạch môi trường xung quanh nơi ở để bảo đảm không phát sinh ổ dịch.